Đầu tư và Phát triển Nguyễn Kim, gây thiệt hại rất lớn cho công ty Sadeco và nhà nước. Ngoài ra, lợi dụng chức vụ quyền hạn, Hồ Thị Thanh Phúc còn đề xuất Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Sadeco và được Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Sadeco là ông Tề Trí Dũng duyệt chi nhiều khoản tiền từ nguồn thù lao và quỹ khen thưởng cho các thành viên khác sử dụng cá nhân trái quy định pháp luật, tạo điều kiện cho một số thành viên Hội đồng Quản trị chiếm đoạt số tiền lớn của nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra đang khẩn trương mở rộng điều tra làm rõ một số đối tượng có liên quan đến các vụ việc trên.
Thực hiện hàng loạt vụ lừa đảo thương lái thu mua lúa, chiếm đoạt số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Một nhóm đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố và bắt tạm giam.
Nhóm đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo bao gồm Lê Văn Dưỡng, chú huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu, Trương Hoàng Diệu và Phạm Anh Thương cùng chú tại thị xã Ngã Năm, tỉnh Sóc Trăng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận dùng tên giả tiếp cận những thương lái có nhu cầu thu mua lúa tại các tỉnh Bạc Liêu, Sóc Trăng, Hậu Giang.
Sau đó giả làm cò thu mua lúa của các hộ dân rồi ký hợp đồng với thương lái nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Ngay sau khi nhận được đơn tố cáo của Bệnh viện Đa khoa Quốc tế về việc có nhóm đối tượng lừa đảo môi giới ghép thận xuất hiện hoạt động tại bệnh viện.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã vào cuộc bắt giữ hai đối tượng.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã phát hiện hai đối tượng này đã lừa đảo chót lọt ba vụ khác bằng thủ đoạn tương tự với tổng số tiền lên tới 740 triệu đồng.
Đó là Trương Minh Ngọc sinh năm 1986, trú tại Tân Đức, Việt Trì, Phú Thọ.
Năm 2014, Ngọc nảy sinh ý định bán thận nhưng không đủ điều kiện để hiến thận.
Qua những lần đi làm xét nghiệm, Ngọc thấy có nhiều bệnh nhân có nhu cầu ghép thận, hiến thận nên nảy sinh ra ý định đứng ra làm môi giới mua bán thận nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tiền của người bệnh.
Đối tượng thứ hai là Trần Tuấn Anh, sinh năm 1995, trú tại Cống Chính, Nông Cống, Thanh Hóa.
Tuấn Anh là người có nhu cầu bán thận để có tiền chi tiêu.
Sau khi quen biết, cả hai thống nhất sẽ cùng hợp tác với nhau đưa thông tin lên mạng xã hội làm môi giới mua bán thận.
Theo đó, Ngọc trả tiền ăn và tiền công mỗi ngày 100.000 đồng cho Tuấn Anh để Tuấn Anh có nhiệm vụ đưa người cần ghép và người hiến đi xét nghiệm, đồng thời làm giả các giấy tờ cần thiết của bệnh viện khi cần.
Khi thực hiện lừa đảo nạn nhân tại Bệnh viện Đa khoa Quốc tế, hai đối tượng bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội bắt giữ.
Công an Hà Nội đề nghị nhân dân ai là nạn nhân của các đối tượng nêu trên.
Đến phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội, số 7 phố Thiền Quang, phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, gặp điều tra viên Nguyễn Cao Cường, đội 3, số điện thoại 0983 356 799 để giải quyết.
Một nhóm thanh thiếu niên có hành vi tụ tập đua xe trái phép đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bến Tre phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Cụ thể vào lúc 2 giờ 30 phút ngày 14 tháng 5 năm 2000.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc xuất hiện nhiều thanh thiếu niên tụ tập đua xe trái phép trên quốc lộ 60 đoạn qua xã Tân Thành Bình, huyện Mỏ Cày Bắc.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bến Tre đã triển khai lực lượng chốt chặn, truy bắt được 18 đối tượng và 15 xe mô tô.
Qua làm việc, cơ quan chức năng xác định Huỳnh Hữu Văn sinh năm 2000, trú tại xã Thạch Ngãi, huyện Mỏ Cái Bắc.
Và Trương Văn Trực sinh năm 2001, chú xã An Thạnh, huyện Mỏ Cày Nam là hai đối tượng trực tiếp đua xe.
Các đối tượng còn lại tham gia cổ vũ. Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng này và mở rộng điều tra.
Truy tìm số đối tượng tham gia vụ việc này nhưng đã bỏ trốn.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Chỉnh sửa, đảm bảo quyền lợi của các nhà đầu tư, trường tư thục và các bên liên quan.
Điều chúng tôi lo là mất quyền sở hữu và quyền điều hành thì nay không bị mất.
Thì ban soạn thảo cũng như là ban thẩm định dự thảo thì đều có giải thích và đều tiếp thu.
Và những cái gì mà không đúng mục đích, ý tưởng của ban soạn thảo thì họ sẽ điều chỉnh.
Sau khi được trao đổi và sau khi được ghi nhận kể cả phía người dân và kể cả phía đại biểu Quốc hội.
Thì chúng tôi đã thấy là có những cái kết quả nhất định.
Có thể thấy luật giáo dục có thiết thực đi vào cuộc sống hay không.
Thì việc tham gia đóng góp, xây dựng và tiếp thu của tất cả các bên liên quan.
Ngay trong thời gian dự thảo là rất cần thiết.
Có như vậy mới tạo ra cơ chế chính sách hoàn thiện, phát triển hệ thống giáo dục.
Một cách lành mạnh, đáp ứng trong tình hình hiện nay.
Sáng ngày hôm qua tại Hà Nội, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam.
Đã tổ chức lễ ra mắt tạp chí điện tử Da Cam Việt Nam.
Tạp chí điện tử Da Cam Việt Nam là cơ quan ngôn luận của Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam.
Hoạt động của tạp chí tập trung phản ánh có chiều sâu về thảm họa da cam ở Việt Nam.
Các chủ trương, quan điểm, hệ thống chính sách, chế độ của Đảng, Nhà nước đối với nạn nhân.
Phản ánh cuộc đấu tranh đòi công lý của nạn nhân chất độc da cam Việt Nam trong tình hình mới.
Tôn vinh những tấm gương vượt khó vươn lên của nạn nhân và những tấm lòng vàng vì nạn nhân chất độc da cam.
Tạp chí điện tử Da Cam ra đời nhằm tận dụng ưu thế của Internet và các ứng dụng đa phương tiện.
Góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả tuyên truyền của hội trong tình hình mới.
Còn vào chiều ngày hôm qua, ngày 15 tháng 5, tại Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Ban Tuyên giáo Trung ương và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp tổ chức triển lãm.
Những tấm gương bình dị mà cao quý.
Đây là lần thứ 7 triển lãm được tổ chức nhân dịp kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2019 và sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị khóa 12.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Và đồng chí Nguyễn Ngọc Thiện, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tới dự và cắt băng khai mạc triển lãm.
Buổi triển lãm gồm hai phần.
Phần 1 là học tập và làm theo tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Là việc làm thường xuyên của toàn Đảng, toàn dân ta.
Phần 2 là những tấm gương bình dị mà cao quý, giới thiệu tới công chúng các hình ảnh, câu chuyện.
Về 129 tổ chức và cá nhân tiêu biểu của tất cả các ngành các cấp.
Trong đó, hình ảnh về 17 tập thể và cá nhân xuất sắc tiêu biểu của lực lượng công an nhân dân.
Cũng được trưng bày trang trọng trên hai gian của triển lãm.
Thưa quý vị, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói, mỗi con người đều có thiện và ác ở trong lòng.
Ta phải làm cho phần tốt trong mỗi con người nảy nở như hoa mùa xuân.
Và phần xấu mất dần đi, đó là thái độ của người cách mạng.
Và gần 300 hình ảnh tài liệu được trưng bày trong triển lãm ngày hôm nay.
Đó chính là những cá nhân, những tập thể bình dị mà cao quý.
Đã học tập theo tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Dám nghĩ, dám làm, vươn lên trong cuộc sống, nỗ lực vì cộng đồng.
Không chỉ trưng bày hình ảnh về những tập thể cá nhân ở khắp mọi miền Tổ quốc.
Đã ra sức thi đua trong lao động sản xuất và chiến đấu.
Mà triển lãm còn mời đến những chân dung giàu sức lan tỏa.
Để kể về những câu chuyện chân thật nhất.
Đó là cô giáo Trần Thị Thúy được tập đoàn Microsoft Canada phỏng vấn.
Và mời tới Canada làm việc, nhưng cô đã từ chối.
Để tiếp tục sự nghiệp trồng người tại trường Trung học phổ thông Đức Hợp.
Huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Hay đó là người sĩ quan hết lòng vì công việc đã được thành phố Hà Nội.
Lựa chọn là gương mặt tiêu biểu của thủ đô.
Mình cảm thấy rất là tự hào, đồng thời cảm thấy rất là biết ơn sự quan tâm của lãnh đạo Đảng các cấp.
Đã cho mình cái cơ hội đến đây.
Đồng thời mình cũng sẽ hứa và quyết tâm rằng.
Mình sẽ tiếp tục chia sẻ.
Cũng như là lan tỏa cái câu chuyện của mình để có thể rút ngắn cái quãng đường đổi mới của một số các giáo viên khác nữa.
Chúng tôi từ thực tiễn hàng ngày của người dân, của bà con nhân dân.
Để chúng tôi cùng thực hiện nhiệm vụ.
Ví dụ như bà con ra đồng thì chúng tôi ra đồng.
Bà con cần xây dựng những công trình nào đó thì chúng tôi luôn tham gia và nhiệt tình.
Rồi giúp đỡ những gia đình khó khăn, hoàn cảnh khó khăn.
Rồi bên cạnh đó là những công việc như nạo vét kênh mương, nội đồng.
Rồi làm những con đường.
Vườn hoa thanh niên để giúp đỡ trẻ em ở những tham gia rồi làm sân bóng chuyền, sân bóng đá.
Đây là lần thứ 7 triển lãm những tấm gương bình dị mà cao quý được tổ chức.
Trở thành hoạt động chính trị và văn hóa hết sức có ý nghĩa.
Triển lãm không chỉ giới thiệu tôn vinh những tấm gương người tốt, việc tốt.
Trên khắp mọi miền đất nước.
Mà còn góp phần để người xem nhận thức sâu sắc hơn về tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Qua đó, mỗi người có thể tìm ra cho mình những phương pháp học tập.
Và làm theo người trong công việc thiết thực hàng ngày.
Triển lãm mở cửa đón khách tham quan từ ngày 15 tháng 5 năm 2019 đến hết ngày 20 tháng 7 năm 2019. Quý vị và các bạn đang.
Đến với tiểu mục có thể bạn quan tâm và ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ đưa ra một chủ đề là chắc hẳn là các bậc phụ huynh sẽ chú ý đến, đó là nghỉ hè nên cho con em làm gì.
Này thì xin hỏi chị Huyền Trang là điều đầu tiên nghĩ đến trong đầu chị lúc này là gì?
Tôi nghĩ có lẽ là đau đầu, hoang mang và lo lắng.
Chị đang gợi ra một vấn đề mà có lẽ là rất nhiều bậc phụ huynh quan tâm.
Khi mà chỉ còn khoảng 2 tuần nữa thôi là các em học sinh sẽ kết thúc năm học.
Nhưng mà chúng ta cũng phải xem là con em mình ở lứa tuổi nào.
Đó là mầm non, tiểu học, trung học cơ sở hay là trung học phổ thông.
Bởi vì đối với các bé theo học trường tư ở mầm non.
Thì các lớp học sẽ vẫn diễn ra kể cả trong dịp hè.
Còn đối với trường công lập thì lại khác.
Và ngoài ra thì các em học sinh lớp cuối cấp.
Các em cũng sẽ bận rộn hơn với công việc thi cử chuyển cấp.
Có lẽ là chúng ta tạm không nhắc đến những trường hợp đó.
Cứ hiểu đơn giản đó là các em sẽ làm gì vào dịp nghỉ hè này.
Khi đề cập đến vấn đề này thì tôi lại nhớ lại quãng thời gian đi học trước đây của mình.
Những cái ngày tháng cuối cùng của năm học thì luôn là những ngày vui vẻ nhất.
Bởi vì khi đó thì không còn áp lực đè nặng về việc thi cử, về sách vở nữa.
Mà lúc đó thì quan trọng nhất là chuẩn bị là được nghỉ xả hơi trong những tháng hè.
Tôi cho rằng cảm xúc.
cảm xúc của các bạn học sinh bây giờ thì cũng như vậy thôi
Rất là háo hức được nghỉ hè, được vui chơi với gia đình, với bạn bè.
Đúng như ý nghĩa của từ nghỉ trong từ nghỉ hè.
Vâng, thế nhưng có rất nhiều những cái bậc cha mẹ thì lại muốn tận dụng 3 tháng hè để cho con học thêm.
Một tài khoản có tên Phương Nghi ở quận 1 thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ quan điểm rằng.
Con được nghỉ hè nhưng bố mẹ có được nghỉ đâu nên tôi phải tạo việc làm cho bé.
Con ở nhà một mình.
Tôi cũng không yên tâm, nhỡ con nghịch ngợm hoặc chúi mũi vào máy tính suốt ngày thì sao?
Thế nên cho bé đi học hè là tốt nhất.
Và một tài khoản khác tại quận 7 nêu lý do.
Năm ngoái thấy con học yếu hơn các bạn nên mình tích cực cho con đi học ở trung tâm.
Nhà thầy cô mời cả gia sư đến nhà nữa.
Lúc thì mình và vợ thu xếp thời gian đưa con đi học.
Lúc thì thuê người đưa đón.
Tốn kém bao nhiêu tiền mà con bé cũng học không khá lên.
Nó còn giãy nảy lên kêu bố mẹ ác.
Mỗi mùa hè để con nghỉ ngơi mà cứ bắt học suốt.
Vâng, có thể thấy là bản thân các em học sinh cũng đâu có muốn việc đi học thêm vào trong dịp hè đâu, đúng không ạ?
Và tôi có cảm giác là các em thì sẽ rất là thất vọng.
Lại còn có trường hợp là nhiều bậc phụ huynh, nhiều bậc cha mẹ nói với các con là.
Hè này bố mẹ sẽ cho con đi chơi ở đây, ở chỗ kia.
Để cho các em coi đó như là một động lực để học tập.
Rồi rốt cuộc đến hè thì lại cho các em vào những lớp học kiến thức không khác gì học chính khóa.
Đó cũng là một sự tác động tiêu cực đến tâm lý của các em học sinh, tôi nghĩ như vậy.
Vâng, nói đi thì cũng phải nói lại.
Chúng ta cũng phải công nhận với nhau một điều rằng là.
Nhiều tình cảnh của một số bậc phụ huynh là do công việc quá là bận rộn, không thể xin nghỉ ở nhà trông con được.
Và thành tích cũng đôi khi là do thành tích của các con ở năm học trước quá yếu kém.
Và họ muốn rằng là ở năm học sau thì các con sẽ có một cái kết quả tốt hơn.
Thế nên đành phải là gửi các con vào những cái lớp học hè học thêm đúng không nào?
Vâng, đó là phương diện của các bậc phụ huynh.
Còn các chuyên gia tâm lý thì họ nói gì về điều này?

Là dịp để các con nghỉ ngơi và các con đã học và chịu áp lực trong suốt một năm học rồi.
Và hè là dịp mà con rất mong muốn để các con được đi chơi về quê hoặc tham gia các chương trình trải nghiệm.
Một mùa hè đúng nghĩa khi mà các con được rời xa sách vở một thời gian trong vòng 2 đến 3 tháng.
Thì chúng ta thấy ngay một cái lợi ích đầu tiên đó chính là các con sẽ được giải tỏa áp lực.
Khi các con có mùa hè được nghỉ ngơi, được vui chơi thỏa thích.
Thì các con sẽ quay trở lại năm học mới với cái năng lượng tràn trề hơn.
Cái thứ hai nữa đấy chính là dịp hè chính là dịp để các con có rất nhiều những cái hoạt động bổ trợ và có ích.
Để các con nâng cao kỹ năng, nâng cao khả năng hiểu biết và nâng cao các trải nghiệm sống.
Có một cái thực tế nữa đó chính là có rất là nhiều quan điểm của các nhà tâm lý học bây giờ.
Đang nói rằng là trẻ em ở Việt Nam đang không có tuổi thơ vì các con luôn luôn phải đi học và đến hè vẫn phải đi học.
quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình an ninh ngày mới phát sóng
vào lúc sáng sáng

Và ngay sau đây, những đồng nghiệp của chúng tôi ở miền Nam sẽ gửi tới quý vị những tin tức đáng chú ý khác.
Xin được mời các phóng viên của trường quay Sáng Phương Nam ạ.
Xin cảm ơn biên tập viên Huyền Trang và biên tập viên Viu Anh.
Mở đầu bản tin là những cập nhật về an ninh trật tự.
Chiều qua trên quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra vụ va chạm liên hoàn giữa bốn phương tiện làm giao thông qua khu vực ùn tắc nghiêm trọng.
Theo đó, khoảng 17 giờ chiều, xe container biển số 51C 53632 chạy trên quốc lộ 1 hướng từ An Sương về Suối Tiên.
Khi đến gần giao lộ với đường Nguyễn Văn Quá thì bất ngờ tông đuôi xe tải đang dừng chờ đèn đỏ phía trước.
Lực tông đẩy xe tải lao về phía trước gây va chạm tiếp cho ô tô 7 chỗ và một xe tải nặng khác.
Hậu quả các phương tiện hư hỏng, va chạm xảy ra vào giờ cao điểm đã làm cho quốc lộ 1 ùn tắc kéo dài nhiều km.
Sau khi tiếp nhận thông tin phản ánh từ truyền hình Công an Nhân dân trong phóng sự về tình trạng ô nhiễm bụi và tiếng ồn.
Tại mỏ đá núi Nhỏ, thị xã Dĩ An, thì vào ngày 15 tháng 5 vừa qua, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Dương.
Đã xứ phạt và yêu cầu công ty này khắc phục những sai phạm liên quan.
Ngày 10 tháng 4 năm 2019, truyền hình Công an Nhân dân có phóng sự phản ánh về hoạt động của công ty đá núi nhỏ.
Gây bụi bặm, tiếng ồn phát sinh từ quá trình khai thác đá, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống hàng chục hộ dân xung quanh.
Tiếp nhận thông tin, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Dương đã thành lập tổ công tác liên ngành.
Để tiến hành đo đạc xác minh thông tin trên.
Qua cái kết quả kiểm tra và trưng cầu giám định, xác định hai cái chỉ tiêu về độ ồn không khí xung quanh.
Thì cả hai cái chỉ tiêu này đều đã vượt quy chuẩn cho phép.
Nếu mà công ty mà thực hiện không đúng theo cái quy định.
Hoặc là những cái mà khắc phục nó không đạt hiệu quả.
Và trường hợp nó vẫn vượt vi phạm.
Thì coi như là tiếp tục xử lý.
Và khi đó thì chắc chắn là tình tiết xử lý sẽ ở vào cái tình tiết tăng nặng.
Bên cạnh việc xử phạt của lực lượng chức năng.
Người dân cũng yêu cầu công ty đá núi nhỏ duy trì các biện pháp.
Để giảm thiểu ô nhiễm khói bụi và tiếng ồn đến cuộc sống của người dân xung quanh.
Chúng tôi cũng yêu cầu là bên xí nghiệp không phải là tưới nước.
Với cái độ đó mà mình phải có cái lòng của cái tâm của mình.
Tức là mình phải giúp đỡ người dân làm sao.
Phải liên tục, liên tục, liên tục.
Làm giảm cái độ đó chứ không phải giờ tôi nói giờ tôi tới cái mức độ 300 gì ghê thôi.
Nói về bà con thì rất là kỳ vọng nhiều về cái lời mà công ty cam kết.
Mong rằng sao mà công ty thực hiện là coi như là.
Dùng biện pháp như là tưới nước hay cái gì đó.
Để cho nó ảnh hưởng, đừng ảnh hưởng cái khói, cái bụi. Bởi vì.
Cái bụi đá này rất độc hại chứ không phải như cái bụi đường mà xe chạy.
Cái giấy phép của công ty cổ phần đá núi nhỏ thì hết năm 2019 đó.
Là sẽ hết giấy phép khai thác cái hoạt động cái trạm đây.
Mà hiện giờ nếu mà di dời thì vừa rồi tôi cũng có trình bày với sở ban ngành.
Nếu mà di dời cái máy xay đi thì là cái thời gian ít nhất.
Tôi nói ít nhất cũng phải là 6 tháng di dời cái máy xay.
Nên thì giờ là cái vấn đề mà di dời những cái bãi sai và đi ra thì nó không có cái tính khả thi.
Ở trong cái dự án này.
Thì cuối năm nay thì giấy phép là hết thì có khả năng là công ty sẽ không còn cái hoạt động nữa.
Tổng hợp hai hình thức xử phạt về vượt quá hàm lượng ô nhiễm và quy chuẩn kỹ thuật về tiếng ồn.
Công ty đá núi nhỏ sẽ bị áp khung xử phạt từ 100 đến 200 triệu đồng.
Bên cạnh đó, công ty buộc phải có các biện pháp giảm thiểu bụi và tiếng ồn xuống dưới ngưỡng quy định.
Theo ghi nhận, hiện giữa khu dân cư và mỏ đá đã có tường bao cao 6 mét và hệ thống phun nước ngăn bụi.
Xong, điều người dân mong muốn là tình trạng này cần được duy trì trong suốt quá trình công ty hoạt động.
Thưa quý vị, mùa hè đến chính là thời điểm tốt nhất để thưởng thức các loại hoa quả thơm ngon như là xoài, vải hay là nhãn.
Tuy nhiên, từ rất lâu đời và theo kinh nghiệm của dân gian thì đây đều là những loại quả nóng.
Và hoa quả nóng thì cũng là vấn đề mà ngày hôm nay chúng tôi muốn đề cập tới quý vị và các bạn.
Tại sao hoa quả lại nóng?
Và tại sao chúng lại có nhiều vào mùa hè?
Câu trả lời sẽ có trong ít phút ngay sau đây.
Mít, sầu riêng, nhãn, xoài, vải.
Những loại quả phổ biến vào mùa hè và được biết đến là những hoa quả nóng.
Lý do để các loại quả nói trên được xếp vào nhóm hoa quả nóng là do vị ngọt của nó.
Có thể nói rằng là cái hoa quả nó nóng hay là nó mát thì cái này phải nói về theo quan niệm của y học cổ truyền.
Thì cái tính của thuốc hoặc là tính của thức ăn thì nó liên quan với cái vị.
Những thức ăn mà có vị cay này, vị ngọt này và vị chát thì thường nó có tính ôn và tính nhiệt.
Như vậy thì cái tính nóng của những cái hoa quả mà bên y học cổ truyền ấy thì có nghĩa là những cái hoa quả mà có hàm lượng đường quá cao thì sử dụng.
Mà chúng ta dùng quá nhiều.
Thì nó cũng sẽ không tốt đối với sức khỏe.
Tại quốc gia nhiệt đới gió mùa như Việt Nam, mùa hè là thời điểm thích hợp nhất cho các loại trái cây như mận, mít, đậu quả.
Đó chính là lý do để những loại quả nóng xuất hiện nhiều vào mùa hè.
Như chúng ta biết là ở cái điều kiện khí hậu của phía Bắc của chúng ta là có cái điều kiện là khí hậu bốn mùa.
Đối với cái nhóm cây ăn quả thân gỗ lâu năm như chúng tôi vừa trao đổi là cây nhãn, cây vải, cây xoài.
Tức là điều kiện để mà cây có thể trong cái điều kiện để mà cái đậu quả tốt ấy thì là nhiệt độ phải cao hơn.
Cây nó cái quả quá trình lớn lên của quả thì tiếp tục lớn lên trong cái vụ.
nắng và sức nóng của quả
Nắng và sức nóng của mùa hè giúp cho lượng đường trong các loại quả nhiều hơn.
Do vậy, mít, xoài hay vải thường có vị ngọt đậm, thậm chí là hắc hơn.
Như vậy, hoa quả nóng là cách gọi dân gian để chỉ những loại hoa quả có vị ngọt đậm, tức là những loại quả chứa nhiều đường.
Những cái thực phẩm mà nó có cái hàm lượng đường cao ấy.
Thì trên một cái cơ địa mà những người mà hay bị.
Rôm sẩy hay bị mụn nhọt mà ăn những cái thực phẩm mà có cái hàm lượng đường cao vào thì rõ ràng.
Đấy là những cái môi trường thuận lợi cho vi khuẩn phát triển.
Cho nên là sử dụng những cái thực phẩm có hàm lượng đường cao.
Tức là những cái thực phẩm ấy có cái vị ngọt cao thì ăn vào thì nó sẽ không phù hợp đối với những người mà có tính là hay bị rôm sẩy.
Khi tiêu thụ quá nhiều các loại quả nóng sẽ làm tăng lượng đường trong máu, tạo môi trường thuận lợi cho các vi khuẩn phát triển.
Trong đó có vi khuẩn tụ cầu.
Đây là nguyên nhân chính gây ra mụn nhọt, rôm sẩy.
Ngoài ra, việc tiêu thụ lượng lớn các loại hoa quả này trong những ngày nắng nóng.
Còn có thể gây ra cảm giác khó chịu đối với cơ thể người sử dụng.
Vâng, với những thông tin như thế này thì có lẽ là việc thưởng thức vải hay là mít thì cũng tiềm ẩn rất nhiều những rủi ro, phải không chị Huyền Trang?
Không hẳn là như vậy đâu ạ.
Bởi vì chúng ta vẫn có thể có những loại quả với hương vị thơm ngon và an toàn với sức khỏe nếu như chúng ta biết cách sử dụng đúng cách.
Đây cũng chính là nội dung mà có trong phần tiếp theo của chương trình. Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Hoa quả nóng như mít, xoài, vải là món ăn yêu thích của các thành viên trong gia đình bà Hương.
Thế nhưng, sau khi bị cảnh báo có thể nổi mẩn ngứa, thậm chí ngộ độc nếu ăn nhiều, bà Hằng đã chọn chỉ mua về ăn khi mát trời.
Là mùa mít đây này, thì là hay ăn mít nữa.
Nhưng mà nóng lắm, nóng đâm ra cũng có những lúc cũng phải ăn cũng bổ, ăn ngày hoa quả mùa hè bổ lắm.
Thế nhưng mà ăn thì cũng nhiều lúc cũng phải hạn chế, nhiều lúc cũng phải muốn cái trời nào nó mát mát.

Cụ thể nhất là mít ấy, mùa mát thì mới ra.
Hoa quả nó cũng bổ chứ không phải không.
Nên là mình cũng vẫn thấy muốn ăn.
Mùa hè, thời tiết nắng nóng gây ra nhiều tác động từ bên ngoài tới cơ thể.
Vì vậy, nếu sử dụng quá nhiều hoa quả có tính nóng sẽ tạo thêm áp lực từ bên trong.
Do vậy, cần lưu ý để sử dụng vừa phải.
Đúng cách, phát huy được tối đa tác dụng của hoa quả đối với sức khỏe.
đối với sức khỏe
Nếu mà dùng các cái hoa quả.
Thì chúng ta biết rằng hoa quả là một cái nguồn.
Bổ sung Vitamin và các cái khoáng chất rất là tốt.
Bởi vì là nó không bị hư hao.
Qua chế biến.
Và khi sử dụng như vậy thì chúng ta biết rằng là.
Đối với những người thừa cân béo phì.
Đối với những người mà mắc các cái bệnh mãn tính.
Ví dụ như là đái tháo đường, mỡ máu, huyết áp.
Tim mạch thì chúng ta không nên sử dụng.
Quá nhiều các cái loại hoa quả ngọt.
Nhất là những người mà bị rối loạn đường máu.
Hay đái tháo đường, bởi vì nếu mà chúng ta.
Sử dụng các cái hoa quả mà nó có.
Nhiều đường như vậy thì khi mà.
Sử dụng thì nó làm cái lượng đường máu nó tăng cao.
Còn là trong trường hợp mà đối với.
Những người bình thường thì chúng ta vẫn.
Có thể chúng ta sử dụng được. Thế nhưng mà.
Một ngày đối với những cái hoa quả.
Mà nó rất là nhiều đường, nó rất ngọt.
Thì chúng ta chỉ nên sử dụng độ khoảng.
Đến 200 gram là cùng thôi.
Đặc biệt lưu ý.
Những người mắc tiểu đường, béo phì.
Hạn chế các loại quả ngọt.
Như vải, nhãn, mít.
Tạm dừng ăn các loại quả này.
Nếu thấy cơ thể nổi nhiều mụn nhọt.
Rôm sẩy vì chúng có thể là nguyên nhân chính.
Nên ăn hoa quả.
Trước các bữa ăn để tốt cho tiêu hóa.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến với những thông tin về tình hình thời tiết.
Thưa quý vị, hôm qua chắc hẳn là một ngày không mấy dễ chịu.
Với người dân miền Bắc và miền Trung.
Do trời nắng nóng oi bức.
Dự báo là đợt nắng nóng này sẽ còn kéo dài.
Cho đến hết tuần.
Với cường độ ngày một tăng.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ.
Một số nơi còn có thể lên tới trên 40 độ.
Do hiệu ứng đô thị.
Thì thủ đô Hà Nội sẽ là một trong những tâm nóng của đợt.
Nhiệt độ đo được trong lều khí tượng.
Ở mức 38 39 độ C.
Tuy nhiên cảm nhận thực tế ngoài trời.
Sẽ còn nắng rát hơn rất nhiều.
Nắng gắt sẽ kèm theo chỉ số UV ở ngưỡng rất cao.
Dự báo là hôm nay chỉ số tia UV.
Ở mức 9.
Nếu tiếp xúc trực tiếp với nắng quá 25 phút.
Có thể gây ra bỏng da.
Vì vậy quý vị hãy lưu ý bảo vệ làn da nói riêng.
Và sức khỏe nói chung bằng những cách như sau.
Thoa kem chống nắng trước khi ra đường.
Sử dụng quần áo chống nắng.
Ô dù, kính mát, khẩu trang.
Không đi ra ngoài trời nắng quá lâu.
Đặc biệt trong khoảng thời gian từ 11 đến 16 giờ.
Sau khi đi nắng về thì hãy làm dịu da.
Bằng nước mát, dưỡng ẩm cho da.
Tăng cường uống nước, bổ sung các thực phẩm.
Chống ung thư da như là cá hồi, đậu nành.
Cà rốt, cà chua, bông cải xanh.
Trà xanh hay là sữa chua.
Còn tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Dự báo trong ngày hôm nay có nắng.
Có nơi có nắng nóng, chiều tối và đêm.
Có mưa rào và dông vài nơi.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét.
mưa đá và gió giật mạnh.
Còn bây giờ như thường lệ là dự báo chi tiết cho các tỉnh thành trên cả nước.
Với những dự báo cũng như là tư vấn về tình hình thời tiết vừa rồi thì hy vọng rằng quý vị sẽ có những sự chuẩn bị kế hoạch phù hợp về công việc hay là vui chơi.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.